Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên thế giới.
Tại Việt Nam, hàng ngàn y bác sĩ, nhân viên y tế cùng các quân nhân, chiến sĩ đang ngày đêm căng sức chống dịch.
Họ có những tâm sự gì khi trực tiếp đối đầu với tình hình dịch bệnh này?
Một tháng qua, các lực lượng này trong cả nước đã không có một ngày nghỉ nào.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến với bệnh viện giã chiến tại Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh những ngày này.
Mới thấu hiểu được sự vất vả, nỗ lực quyết tâm của các cán bộ quân đội, y bác sĩ.
Đã là quân nhân thì hầu hết cũng chúng tôi đều xác định rõ trách nhiệm của mình.
Chia sẻ trách nhiệm chăm lo sức khỏe cho người dân.
Chúng tôi xem đây như là một cái trận chiến đối mặt với kẻ thù.
Làm sao để bảo đảm được chu toàn cho người dân.
Họ đã thực sự thể hiện tinh thần trách nhiệm cao cả.
Tận tụy phục vụ, hết lòng yêu thương, chăm sóc người bệnh. Tất cả y bác sĩ có lịch trực dày đặc tại các phòng điều trị, trung tâm cách ly 24 trên 24 giờ.
Gia đình thì lo thì cũng giữ trong lòng thôi, không có nói.
Nhưng mà là thì mình nhìn thì mình biết là mọi người trong gia đình mình cũng lo.
Nhưng mà thôi, thì đi thì mình đã đi ngay từ những ngày đầu tiên.
Tới bây giờ thì không có gì mà mình phải ngưng ngay tại lúc này hết.
Giống như là dịch hết thì mình về.
Những người được cách ly tại đây là những bệnh nhân đang được điều trị.
Đều thấu hiểu về công việc của các chiến sĩ áo xanh và cả các chiến sĩ áo trắng.
Nếu mà được nói một câu thì em sẽ nói là được cách ly.
Bởi vì được cách ly ở đây em cảm thấy rất là may mắn khi mình được vào đây cách ly.
Thứ nhất là nó giữ bản thân, chứ an toàn cho bản thân của mình, đồng thời là gia đình của mình.
Thứ hai là cái môi trường cách ly nó không có hề đáng sợ như mọi người nghĩ.
Đặc biệt là các anh chị ở trong cùng phòng em, mọi người rất là hòa đồng, vui tính.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ở tp hcm đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Người dân đã tin tưởng vào đội ngũ y bác sĩ và không hoang mang lo ngại như trước.
Đó là nhờ vào những nỗ lực rất lớn của các cấp, ngành, đơn vị chức năng.
Song dịch bệnh vẫn còn có những diễn biến khó lường.
Vì vậy, trong cuộc chiến chống dịch, dập dịch Covid-19.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh vẫn chờ vào sự quyết tâm.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm của những chiến sĩ áo trắng.
Những nhà quản lý chuyên môn giỏi, tâm huyết trong ngành y tế của thành phố và trung ương.